Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ hôm qua đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Các nguyên cán bộ thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ nhận hối lộ hơn 4 tỷ đồng.
Đây là vụ án nhận hối lộ được rất nhiều người quan tâm trong thời gian vừa qua.
Theo kế hoạch dự kiến, phiên tòa sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Có đến 120 cá nhân tổ chức có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án này được triệu tập đến phiên tòa.
Có 9 bị can bị truy tố về hành vi nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, từ năm 2013 đến 2016, 7 cán bộ thanh tra giao thông thành phố Cần Thơ đã thỏa thuận với một số doanh nghiệp cá nhân có xe ô tô.
Hoạt động kinh doanh vận tải hành khách hàng hóa để bỏ qua các lỗi khi vi phạm giao thông đường bộ.
Hàng tháng hoặc từng lần vi phạm, các doanh nghiệp cá nhân phải giao nộp tiền mặt hoặc chuyển vào tài khoản cá nhân theo yêu cầu của các đối tượng.
Với số tiền từ 1 đến 28 triệu một tháng. Tổng số tiền các bị cáo nhận hối lộ hơn 4,1 tỷ đồng.
Với hành vi trên, có 5 bị cáo sẽ bị truy tố tội nhận hối lộ với khung hình phạt tử hình.
Các bị cáo còn lại bị truy tố với mức hình phạt từ 15 đến 20 năm tù.